Tại cuộc họp với các cấp ngành trực thuộc UBND tỉnh Quảng Ngãi, Chủ tịch Chỉ huy trưởng Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh đã chỉ đạo kỷ luật hai cán bộ, nhân viên F0 né tiêm vaccine.
Trong hai trường hợp nêu trên, một trường hợp thuộc Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh và một trường hợp là nhân viên của Ban Quản lý Dự án các công trình giao thông tỉnh.
Người đứng đầu chính quyền tỉnh Quảng Ngãi bày tỏ quan điểm, trừ những trường hợp bất khả kháng do bị mắc những bệnh mà không thể tiêm được và bác sĩ xác nhận, tất cả các trường hợp còn lại đều phải tuân thủ tiêm phòng vaccine.
Bởi lẽ việc tiêm phòng vaccine không chỉ bảo vệ bản thân, gia đình mà giảm thiểu nguy cơ lây lan, gây bùng phát dịch cho cộng đồng.
Vì vậy, cán bộ, nhân viên, đảng viên cần phải là những người đào tàu, gương mẫu thực hiện tốt việc tiêm phòng vaccine COVID-19.
Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ngãi gay gắt, trong khi diễn biến dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, các cấp các ngành nỗ lực vận động, tuyên truyền người dân thực hiện tiêm vaccine phòng COVID-19.
Không hiểu tại sao lại có trường hợp là cán bộ nhân viên, đặc biệt là cán bộ của văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh lại có nhận thức kém, không chịu tiêm phòng vaccine đến như vậy.
Theo đó, cùng với chỉ đạo cơ quan chủ quản phải xem xét kỷ luật hai trường hợp này.
Người đứng đầu chính quyền tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu tất cả các cấp, sở ngành của tỉnh phải kiểm tra, rà soát lại tất cả cán bộ, nhân viên trực thuộc của đơn vị.
Nếu phát hiện có trường hợp cán bộ nhân viên nào, trừ trường hợp không thể tiêm phòng và được bác sĩ xác nhận chưa tiêm phòng vaccine như hai trường hợp nêu trên.
Phải thực hiện xử lý kỷ luật mức cao nhất theo quy định pháp luật.
Được biết đến thời điểm này, Quảng Ngãi là địa phương đứng trong top đầu của cả nước trong việc tiêm vaccine phòng COVID-19.
Tỷ lệ tiêm mũi 2 đạt trên 98,2% và mũi 3 bổ sung nhắc lại gần 35% đối với trường hợp từ 18 tuổi trở lên.
Đối với số trẻ từ 12 đến 17 tuổi đã tiêm mũi 2 đạt tỷ lệ 96.